Một tin vui cho thủ đô của chúng ta khi mà lần đầu tiên Hà Nội được lọt vào bảng xếp hạng 10 địa phương có chỉ số năng lực cạnh tranh cao nhất nước năm 2018.
Với 65,4 trên 100 điểm, Hà Nội được kỳ vọng sẽ bứt phá hơn trong năm 2020.
Trong 10 chỉ số thành phần PCI của Hà Nội, có 6 chỉ số tăng so với năm 2017.
Chỉ số gia nhập thị trường có số điểm cao nhất.
Trong năm 2018, thành phố đã đưa ra 188 nội dung tăng trưởng kinh tế, chia cho các ngành phấn đấu đóng góp cho kinh tế xã hội.
Kết quả có 22 chỉ tiêu về kinh tế xã hội đều hoàn thành vượt mức.
Trong đó có 8 chỉ tiêu đạt được tiêu chí đến năm 2020.
Chỉ tiêu trong đó có nửa trong số đó là đã đạt được cái kết quả của định hướng đến năm 2020.
Và cái chỉ số gia nhập thị trường là một trong chỉ số cũng là chỉ số cao vừa được đánh giá.
Đây là một điều rất mừng của thành phố Hà Nội.
và cũng đã đánh giá
Đánh giá sự nỗ lực rất cao trong mấy năm vừa qua, đặc biệt là năm 2018 để có thể đứng được vị trí số 9 của cái bảng xếp hạng.
Hà Nội có hơn 260 doanh nghiệp, chỉ sau thành phố Hồ Chí Minh.
Các vấn đề liên quan đến doanh nghiệp cũng như điều hành của chính quyền để đảm bảo phục vụ tốt cho doanh nghiệp là vấn đề rất lớn.
Theo đánh giá của doanh nghiệp, có hai chỉ số cần nỗ lực cải thiện đó là cạnh tranh bình đẳng đạt 4,48 điểm.
Chỉ số về tính năng động của chính quyền đạt 5,13 điểm.
Đại diện Hà Nội cho biết Hà Nội sẽ phải nỗ lực hơn trong những năm tới.
Có thể nói lên rằng là cái dư địa để cho phát triển đối với từng chỉ số là rất cao.
Ví dụ 10 chỉ số thành phần thì với trong đó là thành phần cao là khoảng 128 chỉ số.
Thì ví dụ là 64,5 thì tức là khoảng gần 35 điểm nữa sẽ phải cố gắng trong những năm tới.
Mà chúng tôi hình dung đây là một cái công cụ để các địa phương nhìn lại cái môi trường kinh doanh của mình để chọn ra các trọng tâm cần cải cách.
Và đặc biệt là cần xác định những cái lĩnh vực ưu tiên cải cách trong thời gian tới.
Và thực ra những cái nỗ lực cải thiện PCI như là minh bạch hơn, như là thuận lợi hơn, như là công khai hơn, như là thân thiện hơn.
Thì những nỗ lực đấy không bao giờ thừa.
Hà Nội đặt mục tiêu đến năm 2020 sẽ lọt vào top 10.
Năm nay đứng thứ 9, như vậy là đã vượt kế hoạch trước 2 năm.
Chính quyền thủ đô đã ban hành nội dung cụ thể để cải thiện các chỉ số PCI năm 2015.
Trong đó các cuộc đối thoại giải quyết vướng mắc.
Cho cộng đồng doanh nghiệp luôn được ưu tiên.